Cổng thông tin điện tử Chính phủ đã tổ chức tọa đàm trực tuyến về vấn đề điều chỉnh tuổi nghỉ hưu.
Tại buổi tọa đàm, ông Phạm Minh Huân, Thứ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cho biết.
Liên quan đến phương án điều chỉnh tuổi nghỉ hưu, chắc chắn khi trình phương án sẽ phải đánh giá rất kỹ.
Theo đó, khi vừa phải lo hơn 1 triệu việc làm cho người đến tuổi lao động mỗi năm.
Vừa phải sử dụng được lao động có trình độ chuyên môn kỹ thuật, có kinh nghiệm.
Thì yêu cầu đặt ra là phải thay đổi đội ngũ lao động trong khu vực công chức.
Bày tỏ quan điểm tại buổi tọa đàm, Phó Chủ nhiệm Ủy ban các vấn đề xã hội của Quốc hội Bùi Sỹ Lợi nhấn mạnh.
Bài toán tuổi nghỉ hưu liên quan rất nhiều đến các yếu tố xã hội.
Tăng tuổi nghỉ hưu là xu hướng chung của nhiều nước, nhưng nó sẽ tác động trực tiếp đến thị trường lao động.
Việc làm, sức khỏe của người dân, chính sách an sinh xã hội và cả công tác cán bộ.
Ông Lợi cũng chia sẻ thêm, Việt Nam là thị trường lao động đang sung sức.
Việc điều chỉnh tuổi nghỉ hưu phải tính toán để sao cho không lãng phí chất xám và lãng phí nhân lực chất lượng cao.
Nhưng cũng đừng bỏ đi lượng lao động sung sức, được đào tạo chuyên môn kỹ thuật.
Sáu tháng đầu năm vẫn có tới 191.000 sinh viên tốt nghiệp mới ra trường chưa có việc làm.
Đây là vấn đề xã hội cần được lưu tâm.